Thưa quý vị, ngày 5 tháng 5 tại tỉnh Kon Tum, quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân và đoàn công tác đã đến thăm tặng quà các gia đình chính sách, hộ nghèo và trẻ em có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn.
Quyền Chủ tịch nước Võ Thị Ánh Xuân bày tỏ lòng biết ơn trước công lao to lớn của các cựu chiến binh, thương binh, liệt sĩ, mẹ Việt Nam anh hùng đã cống hiến máu xương, hy sinh để gìn giữ và dựng xây Tổ quốc, góp phần to lớn để có một Việt Nam hùng cường như hiện nay.
Đồng chí đề nghị các cấp ủy, chính quyền địa phương, các đoàn thể tiếp tục chăm lo tốt cho đời sống tinh thần, vật chất của các gia đình chính sách, mẹ Việt Nam anh hùng và các cựu chiến binh, đồng thời cần tăng cường tuyên truyền giáo dục truyền thống cách mạng cho thế hệ trẻ.
Nhân dịp này, quyền Chủ tịch nước cũng đã trao tặng 42 suất quà cho các hộ gia đình chính sách, mẹ Việt Nam anh hùng, các cựu chiến binh và các hộ nghèo, trao 174 suất quà cho các trẻ em có hoàn cảnh khó khăn tại thành phố Kon Tum và huyện Kon Rẫy.
Trước đó, đoàn công tác cũng đã đến dâng hương tại di tích lịch sử quốc gia Ngục Kon Tum và tham quan nhà trưng bày khu di tích.